Hai lần vào cùng một cửa hàng trộm 14 chiếc iPhone, đối tượng Cao Văn Điệp sinh năm 1999.
Trú tại thành phố Vinh đã bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An tạm giữ hình sự để lập hồ sơ khởi tố theo quy định.
Dưới vỏ bọc là khách hàng, Cao Văn Điệp đã lợi dụng sơ hở trộm của một cửa hàng kinh doanh điện thoại.
Chín chiếc điện thoại iPhone các loại. Sau khi tiêu thụ thành công 7 chiếc, Điệp tiếp tục đến cửa hàng nói trên.
Và trộm thêm 5 điện thoại di động. Tuy nhiên, khi đang thực hiện hành vi thì Điệp bị công an phường Trường Thi.
Thành phố Vinh phát hiện bắt quả tang. Tổng trị giá tài sản bị mất trộm là khoảng 150 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ tang vật gồm 7 điện thoại iPhone các loại.